Tính đến hết chiều ngày hôm qua 30 tháng 4, Việt Nam đã tròn 14 ngày không có ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Tổng số ca nhiễm trên thế giới thì đã lên tới hơn 3.300.000 ca và đã được chữa khỏi hơn 1 triệu ca.
Con số tử vong là hơn 230.000 ca.
Và sau đây sẽ là thông tin chi tiết về tình hình dịch bệnh mà chúng tôi vừa cập nhật. Trong 270 ca mắc đến 18 giờ ngày 1 tháng 5 có số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%. Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 36 ca, chiếm 13%. Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 9 ca, 3%. Số ca có kết quả
Xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 7 ca, 3%. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 47.735.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là bốn mươi bảy bảy trăm ba mươi ca